Chúng không khỏi canh cánh trong lòng khi nhìn 24 người con mà cô để lại. Ngoài con gái ruột Wendy Phạm đã lớn.
Giọng ca trữ tình còn có 23 người con nuôi, phần đông là những đứa trẻ mồ côi, tuổi đời còn rất.
Nhỏ. Tối 28 tháng 9, tỷ phú Hoàng Kiều đã bày tỏ mong muốn được nhận nuôi 23 đứa trẻ. Ông bộc.
Bạch. Tôi mồ côi cha từ lúc 3 tuổi. Tôi chưa bao giờ hiểu cảm giác được cha ký đầu. Nói đến đây.
Tôi chảy nước mắt. Nên tôi kiên quyết giúp các em. Tôi dám nói với các bạn một câu xanh dờn.
Tôi bảo vệ con nuôi Phi Nhung, không đứa nào bị Covid-19, đó là lời thề của tôi.
Khi được hỏi cụ thể hơn về việc nuôi dưỡng các con nuôi của giọng ca Bông Điên Điển.
Tỷ phú Hoàng Kiều cho biết sẽ nhận 23 bé thành con nuôi của mình.
Chúng tôi có 30 người con, tôi sẽ tạo điều kiện cho các con. 7 con, con ruột của Hoàng Kiều đã thành.
Còn 23 con nuôi nữa, nam doanh nhân chia sẻ. Phát ngôn của đại gia gốc Việt đã nhanh chóng.
Thu hút sự chú ý quan tâm của dư luận. Là một người em thân thiết của Phi Nhung.
Trang Trần rất trân trọng tình cảm này. Tuy nhiên, cựu chân dài cũng nói về cái khó trong trường hợp này.
Trên sóng livestream, Trang Trần cho biết muốn nhận nuôi 23 đứa trẻ, vấn đề còn nằm ở thủ tục.
Tỷ phú Hoàng Kiều nhận nuôi nhưng vấn đề còn ở chỗ thủ tục. Cái đó thì chưa chắc.
Còn nằm ở nhiều vấn đề lắm. Nhưng em cũng rất mừng, cô cho hay. Cô cũng nhắn nhủ khán giả hãy yên tâm.
Bởi khi Phi Nhung ra đi thì ekip và những người thân của đàn chị vẫn còn đó, vẫn còn lo được cho những đứa trẻ.
Trước đó, ca sĩ hải ngoại Gigi Phương Trinh, người chị thân thiết của Phi Nhung, cũng hứa chăm lo cho 23 đứa trẻ.
Cô tâm sự, các con ơi, các con đừng lo, các con sẽ không bị bỏ rơi lần nữa đâu, cô sẽ phụ mẹ để lo tương lai cho các con.
Sau tuyên bố nhận nuôi 23 người con của Phi Nhung, phát ngôn mới nhất của tỷ phú Hoàng Kiều nhận được nhiều sự chú ý.
Cụ thể, mặc dù tiết lộ đang nợ ngập đầu, tỷ phú này vẫn khẳng định sẽ nhận nuôi và chăm lo cho các con của Phi Nhung từ A đến Z.
Sau thông báo muốn nhận nuôi 23 người con của Phi Nhung, mới đây, tỷ phú Hoàng Kiều đã có thêm những chia sẻ gây chú ý.
Trước câu hỏi sẽ lo cho các con Phi Nhung mọi mặt hay chỉ một phần nào đó, đại gia U80 cho biết.
Đương nhiên là một ông bố thì phải lo cho các con từ A tới Z, cho các con học hành thành người và về tất cả mọi mặt.
Ông cũng tiết lộ thêm, trong những năm tôi làm từ thiện ở Việt Nam, tôi chưa trở thành tỷ phú, chỉ là triệu phú của người nghèo như danh xưng mà báo chí đã đưa.
Bây giờ tôi nợ nần như chúa trồm, bị lọt khỏi danh sách 400 tỷ phú ở Mỹ.
Từ một vị tỷ phú đứng thứ 148 với tài sản 3,8 tỷ đô la Mỹ, bây giờ tôi nợ 3 tỷ đô và không còn là tỷ phú nữa.
Dù vậy, đại gia U80 vẫn tích cực làm những việc tốt cho đời, bởi việc làm từ thiện đã ở trong dòng máu của gia đình họ Hoàng chúng tôi.
Trong một livestream trước đó, ông cũng nói rõ: "Tôi không muốn bị nói là lợi dụng tên tuổi của Phi Nhung. Tôi mong muốn đưa 23 đứa trẻ con nuôi sang Mỹ và lo lắng đào tạo cho các bé."
Thành người. Trong khi đó, người thân của Phi Nhung cũng đã tổ chức lễ cầu siêu cho cố ca sĩ.
Mới đây, các sư thầy tại chùa Pháp Vân, nơi các con nuôi của cố ca sĩ đang tu học, đã tổ chức buổi lễ cầu siêu cho Phi Nhung.
Trong đó những người con nuôi của chị đã được các sư thầy phát khăn tang.
Mới đây, các sư thầy tại chùa Pháp Vân, nơi các con nuôi của cố ca sĩ đang tu học, đã tổ chức buổi lễ cầu siêu cho Phi Nhung.
Trong đó, những người con nuôi của chị đã được các sư thầy phát khăn tang.
Hình ảnh các em mặc áo nâu sòng, đeo khăn tang, lặng lẽ cầu nguyện trước di ảnh của mẹ nuôi khiến cho nhiều người xúc động.
Đức Hiếu, một trong số 23 đứa trẻ được cố ca sĩ Phi Nhung cưu mang nhiều năm qua, đã gây xót xa khi đăng khoảnh khắc các em thơ trong tang lễ của mẹ.
Hình ảnh bé Phi Như, cô con gái được Phi Nhung yêu thương gọi là công chúa.
Đội khăn tang trắng và chăm sóc cho các em nhỏ hơn khiến ai cũng đau lòng.
Trước bàn thờ của mẹ ở phía xa xa, ánh mắt các em nhỏ hồn nhiên, ngây thơ đã làm khán giả xót xa đến rơi lệ.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 9, Chùa Giác Ngộ cũng tổ chức lễ tưởng niệm và cầu siêu cho ca sĩ Phi Nhung.
Đó là buổi livestream chùa tự tổ chức, không phải do phía Phi Nhung chủ trì.
Đồng thời trong buổi lễ cầu siêu, Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng trao bằng tuyên dương.
Công đức cho ca sĩ Phật tử Phi Nhung.
Con gái nuôi của cố ca sĩ là Quỳnh Trang đã thay mặt gia đình nhận bằng tuyên dương.
Sau khi Phi Nhung qua đời, nhiều người đặc biệt quan tâm tới số phận của 23 đứa con của cố ca sĩ nhận nuôi.
Giữa tình hình đó, tỷ phú Hoàng Kiều vừa gây chú ý khi thông báo sẽ thay Phi Nhung hỗ trợ tiếp tục nuôi nấng 23 đứa con của cô.
Ông cho biết mình có suy nghĩ như thế này từ khi biết thông tin về bệnh tình của Phi Nhung ngày càng trở.
Bản thân ông cũng đồng cảm với các em khi thiếu vắng tình thương của cha mẹ từ nhỏ.
Các em bé này đã mồ côi cả cha lẫn mẹ, bây giờ có mẹ nuôi là Phi Nhung rồi, lại trở thành những kẻ mồ côi.
Vì thế tôi xin đứng ra bảo trợ và nuôi nấng các con cho thành người.
Tỷ phú Hoàng Kiều chia sẻ trên truyền thông.
Mới đây, quản lý của Phi Nhung cũng đã phát trên trang cá nhân clip cầu siêu cho nữ ca sĩ tại nhà.
Trước bàn thờ Phi Nhung là các sư thầy đang làm lễ và những người con nuôi của cô đang ngồi khấn mẹ.
Mới đây, quản lý của Phi Nhung cũng đã phát trên trang cá nhân clip cầu siêu cho nữ ca sĩ tại nhà.
Trước bàn thờ Phi Nhung là các sư thầy đang làm lễ và những người con nuôi của cô đang ngồi khấn mẹ.
Lễ cầu siêu cho Phi Nhung được tổ chức tại nhà riêng.
Nữ ca sĩ qua đời ngày 28 tháng 9 sau thời gian chống chọi với COVID-19.
Người thân và các con nuôi của Phi Nhung làm lễ cầu siêu cho nữ ca sĩ tại nhà riêng ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Những thành viên trong gia đình cùng tụng kinh, nguyện cầu cho giọng ca Bông Điên Điển về cõi an lành.
Các con nuôi của nữ ca sĩ đội tang mắt rưng rưng khi nhìn di ảnh mẹ.
Cùng ngày, sư thầy tại chùa Pháp Vân cũng làm lễ cầu siêu cho Phi Nhung và phát tang cho các con của nữ ca sĩ.
Nơi đây có bốn người con nuôi của cô đang tu học.
Theo chia sẻ từ người thân, gia đình đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết theo yêu cầu của Sở Y tế tp hcm.
Và chờ thông tin hướng dẫn từ Ubnd tp Hcm để chăm lo vẹn toàn cho hậu sự của ca sĩ.
Đáng chú ý, đây là lần đầu tiên Hồ Văn Cường lộ diện kể từ khi Phi Nhung mất.
Nam ca sĩ cùng các chị em trong nhà đeo khăn.

Trong số các con nuôi của Phi Nhung, có bé còn rất nhỏ, ngơ ngác chưa hiểu chuyện, khiến cho ai nhìn vào cảnh này cũng phải xót xa rơi lệ.
Hiện tại thông tin về tang lễ của Phi Nhung vẫn chưa được tiết lộ.
Nghệ sĩ Việt Hương là người được con gái ruột của Phi Nhung ủy quyền lo hậu sự cho mẹ ở Việt Nam.
cùng với đó khi gia đình đang tập trung lộ sự cho phi nhung một số con nuôi của cô ca sĩ đang được mẹ của hồ văn cường chăm sóc chú đáo tại nhà riêng của cô ca sĩ
một số con nuôi của cô ca sĩ đang được mẹ của hồ văn cường chăm sóc chú đáo tại nhà riêng của cô ca sĩ

Được biết, hiện tại gia đình của Phi Nhung đang tập trung lo hậu sự cho cố ca sĩ bên Mỹ.
Tuy nhiên, đại diện gia đình ca sĩ Phi Nhung, anh Thanh Huy cho biết, con gái của cố ca sĩ là Wendy Phạm sẽ tạm thời đứng ra thay mẹ nhận các hỗ trợ.
Đóng góp của các nhà hảo tâm.
Gửi về Việt Nam để lo cho các em nuôi của mình.
Còn những việc khác, gia đình xin giải quyết sau khi lo xong mọi việc.
Ngoài ra, các con nuôi đang sống tại nhà của cố ca sĩ Phi Nhung hiện được mẹ ruột Hồ Văn Cường, một trong những người con nuôi của nữ ca sĩ, chăm sóc để ekip của Phi Nhung chuyên tâm lo hậu sự cho cô ở Việt Nam.
Phía đại diện của cố ca sĩ Phi Nhung cho biết, hồi tháng 7, ca sĩ đáng lẽ lên máy bay về Mỹ với con gái.
Nhưng vào phút cuối, cô lại quyết định hủy vé vì muốn ở lại thành phố Hồ Chí Minh để giúp đỡ bà con khó khăn ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Phi Nhung từng cho biết, dù có lúc chịu điều tiếng khi làm thiện nguyện, cô vẫn vượt qua.
Cô nói, tôi làm từ thiện bằng tiền đi hát, nuôi con cũng từ tiền đi hát.
Tôi có cái tên hôm nay và cuộc sống hôm nay, nuôi các trẻ em cơ nhỡ đến hôm nay cũng là do khán giả cho tôi cái tên ca sĩ Phi Nhung. Thưa quý vị, những